Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2000.
Nhu cầu người dân về quê trong thời gian này tăng cao, kéo theo đó là sự quan tâm đặc biệt.
Đến quy định cách ly, xét nghiệm tại các địa phương.
Mặc dù Bộ Y tế có văn bản không thực hiện cách ly y tế, tuy nhiên các địa phương như Quảng Ninh.
Hà Nội, Bắc Giang lại có những lưu ý nhất định như sau.
Sau khi Bộ Y tế lên tiếng đề nghị các địa phương kịp thời chấn chỉnh việc áp dụng biện pháp.
Phòng chống dịch không phù hợp, tình hình dịch thay đổi từng ngày.
Nên một số địa phương đã ra văn bản nới lỏng quy định đối với người trở về quê ăn Tết.
Đơn cử, quy định với người về Quảng Ninh đã được nới lỏng sau gần 4 tháng áp dụng cách ly tập trung.
Với người từ vùng cam, vùng đỏ.
Ủy ban nhân dân Quảng Ninh vào ngày 20 tháng 1 ban hành văn bản hỏa tốc áp dụng một số biện pháp.
Với người về địa bàn trước, trong và sau Tết Nguyên đáng.
Theo đó, tỉnh yêu cầu người dân về Quảng Ninh khai báo di chuyển nội địa với trạm y tế xã phường nơi lưu trú.
Xét nghiệm nhanh COVID-19 hoặc tự test nhanh tại nhà, báo lại kết quả cho địa phương.
Chính quyền khuyến khích người dân tự theo dõi sức khỏe, test nhanh 2 ngày một lần, thực hiện 5K.
Phó Giám đốc Sở Y tế Quảng Ninh Nguyễn Minh Tuấn cho biết, người dân từ vùng cam, trường hợp nguy cơ cao.
Và vùng đỏ khi về tỉnh sẽ cách ly tại nhà 7 ngày nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Người tiêm chưa đủ liều vaccine hoặc chưa tiêm vaccine sẽ cách ly 14 ngày tại nhà.
Trong khi đó, tỉnh Bắc Giang cũng đã gỡ một số chốt kiểm soát vào thành phố và không bắt buộc xét nghiệm âm tính.
Với người dân về quê ăn Tết, trong khi trước đó tỉnh này duy trì yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính từ cuối tháng 10 năm 2000.
Hoặc sẽ test nhanh trước khi người dân vào địa bàn bởi liên tiếp phát sinh ổ dịch trong khu dân cư, khu công nghiệp.
Thực hiện chỉ đạo của Trung ương, Thành ủy để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và đảm bảo công tác y tế dịp Tết Nguyên đáng Nhâm Dần 2024.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã yêu cầu lãnh đạo các sở, ngành, quận, huyện, thị xã.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương trong công tác phòng chống dịch, thực hiện nghiêm nghị quyết 128 nqcp của chính phủ.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế trong việc quy định và tổ chức thực hiện các biện pháp y tế hành chính như xét nghiệm, cách ly.
Liên quan tới hoạt động sản xuất, kinh doanh, đi lại của người dân, đảm bảo tính khoa học, hiệu quả, thống nhất.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt, Chủ tịch thành phố yêu cầu không đặt ra những quy định về phòng chống dịch trái với hướng dẫn.
Quy định của chính phủ, Bộ Y tế gây khó khăn cho người dân, nhất là trong dịp về quê ăn Tết.
Các cấp đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân, công nhân, người lao động thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong quá trình di chuyển về quê, sinh hoạt trong dịp Tết và trở lại nơi làm việc sau Tết.
Đề cập tới vấn đề này, trưởng ban dân nguyện Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dương Thanh Bình cho rằng, hiện nay Tết Nguyên đán cận kề, chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố cần có giải pháp để hỗ trợ công nhân, người lao động.
Người có thu nhập thấp về quê đón Tết an toàn.
Sau một năm dịch bệnh khốc liệt, ai cũng mong mỏi trở về quê sớm để đón Tết bên người thân.
Vào sáng ngày 22 tháng 1, sân bay Tân Sơn Nhất đã ghi nhận số lượng hành khách khá đông.
Đa phần là những người dân từ các tỉnh phía Bắc.
Chị Vân quê ở Bắc Giang cho biết.
Năm nay cả gia đình chị muốn về quê ăn Tết để được sum vầy bên cha mẹ, anh chị em.
Để hưởng không khí Tết ở quê nhà.
Cả năm vừa rồi dịch bệnh hoành hành nên tôi không thể về quê thăm cha mẹ già.
Đây là dịp thích hợp để mình đưa các con về quê.
Mình đặt vé từ tháng 12 nên khá rẻ.
Còn anh Tú ở Hà Nội cho hay, như mọi năm anh đặt vé khứ hồi thì giá cũng phải trên 7 triệu đồng.
Cho chiều từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội và ngược lại.
Nhưng năm nay do đặt sớm nên giá vé chỉ khoảng 5 triệu đồng.
Theo ghi nhận, nhóm đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng.
Chu Lai, Hải Phòng, Quy Nhơn, Huế của một số hãng hiện đã hết chỗ.
Đường thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội cũng gần kín.
Nhiều khách bay đã đặt giữ chỗ trước cả tháng trời.
Ngoài các đường bay đưa khách về quê, một số đường bay du lịch nội địa hot dịp Tết.
Nguyên đán kết nối đến Phú Quốc, Nha Trang, Quy Nhơn, Đà Lạt, đặc biệt là đường Hà Nội Phú Quốc.
Lượng khách đặt chỗ hiện nay đã gần kín.
Chỉ còn lại một số hạng vé ở hãng cao cấp hơn với giá bán từ khoảng 2 triệu đồng trở lên.
Chưa bao gồm phí thuế.
Điều này đã phản ánh nhu cầu du lịch trong kỳ nghỉ Tết ở mức cao.
Sau thời gian dài bị ảnh hưởng do dịch bệnh.
Để phục vụ tốt nhất lượng hành khách tăng đột biến trong những ngày cận Tết.
Hãng bay đang nhanh chóng tăng cường công tác phục vụ hành khách dịp cao điểm.
Trong khi các sân bay đông đúc thì không khí tại ga tàu, bến xe lại ảm đạm hơn mọi năm.
Tại các bến xe ở Hà Nội, mặc dù đã dự phòng xe tăng cường.
Nhưng theo dự báo, lượng khách đi lại cao điểm Tết sẽ giảm so với năm trước.
Đối với đường sắt, theo đại diện công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn tại Hà Nội.
Dù đã lập 5 đôi tàu Bắc Nam phục vụ cho người dân lúc cao điểm Tết.
Nhưng đến nay số lượng đơn vị bán vé ra mới chỉ đạt 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân một phần là do người dân từ các tỉnh phía Nam đã về quê trong đợt dịch trước đây.
Mặt khác, do diễn biến dịch bệnh phức tạp nên nhiều người hạn chế đi lại.
Dẫn tới lượng khách mua vé tàu Tết thấp hơn nhiều so với mọi năm.
Về hoạt động vận tải hành khách đường bộ tại tp hcm, ông Đỗ Ngọc Hải.
Trưởng phòng quản lý vận tải Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Dự báo ngày cao điểm Tết Nhâm Dần 2022 có khoảng 60.000 hành khách.
So với những năm không có dịch đạt 130 hành khách.
Ngoài ra, đến nay 10 tỉnh thành vẫn chưa thể liên kết vận tải hành khách với thành phố Hồ Chí Minh.
Một số tỉnh thành có quy định cách ly người về.
Do đó, dự báo sản lượng hành khách năm nay chỉ đạt 50% so với năm ngoái.
Đường sắt đạt 30% và hàng không cũng chỉ đạt khoảng 80% so với năm trước.
Phát biểu tại chương trình Tết Sum Vầy Xuân Bình An sáng 22 tháng 1.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Chương trình này thể hiện sự quan tâm, động viên kịp thời để đoàn viên lao động.
Được vui Tết đón xuân, đồng thời lan tỏa thông điệp.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ông Đinh Tiến Dũng nêu rõ, phương châm là không để đoàn viên công nhân lao động không có Tết.
Ở đâu có công nhân lao động gặp khó, ở đó có tổ chức công đoàn.
Theo Chủ tịch Liên đoàn thành phố Hà Nội Nguyễn Phi Thượng, năm 2000.
Nhiều nhà máy xí nghiệp phải đóng cửa dừng hoạt động.
Hàng chục nghìn công nhân phải ngừng việc, mất việc làm, mất thu nhập.
Chính trong khó khăn vất vả, những chuyến xe buýt siêu thị không đồng.
Cùng với hàng chục nghìn túi an sinh công đoàn hàng ngày.
Đến với đoàn viên, người lao động khó khăn ở các doanh nghiệp, khu công nghiệp.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, các cấp công đoàn thành phố ưu tiên.
Dành nguồn lực trên 200 tỷ đồng để hỗ trợ đoàn viên lao động.
Thông qua chương trình Tết Sum Vầy, hỗ trợ vé xe về quê.
Tại chương trình vào sáng ngày 22 tháng 1, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Đã trao tặng 10.000 xuất quà trị giá 5 tỷ đồng hỗ trợ 10.000 công nhân viên chức.
Công đoàn Hà Nội cũng trao hỗ trợ xây dựng 50 mái ấm công đoàn.
Mỗi nhà xây mới 40 triệu đồng, sửa chữa 30 triệu đồng.
Cho 50 gia đình đoàn viên lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tết Nhâm Dần 2022, Công đoàn Hà Nội quyết định trích trên 71,3 tỷ đồng hỗ trợ.
Tặng quà cho đoàn viên lao động khó khăn trên địa bàn, hỗ trợ vé xe cho 1.200 công nhân.
Khu công nghiệp và chế xuất về quê đón Tết.
Những ngày tới, trên 2.000 chuyến xe sẽ đưa người lao động khó khăn.
Nữ công nhân mang thai, nuôi con nhỏ về các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa.
Và một số tỉnh phía Bắc đón Tết với gia đình.
Với những món quà thiết thực từ Liên đoàn Lao động và Công đoàn Hà Nội.
Chúng tôi mong rằng các đoàn viên và công nhân lao động có thể an tâm công tác.
Giữ gìn sức khỏe và có một dịp Tết đoàn viên thật nhiều hạnh phúc.
Chị Minh Kiều, 38 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh thốt lên khi được hỏi về kế hoạch về quê ăn Tết.
Chưa năm nào chuẩn bị một cái Tết lạ lùng như năm nay.
Theo kế hoạch, năm nay.
Vợ chồng chị sẽ về quê là Ninh Bình ăn Tết.
Dù xác định như vậy, nhưng mỗi lần chị đọc quy định về cách ly người từ tỉnh khác về Ninh Bình.
Vợ chồng chị Kiều vẫn nhấp nhổm vì không biết có phải cách ly hay không.
Trước đó, Ninh Bình ra quy định, riêng những trường hợp có nhu cầu đến về Ninh Bình.
Yêu cầu phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú.
Và làm xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính mới được trở về gia đình ở Ninh Bình.
Chị tâm sự, thành phố Hồ Chí Minh giờ là vùng xanh.
Vợ chồng tôi đã tiêm đến mũi vaccine ngừa Covid-19 thứ ba rồi.
Nhưng gọi về quê hỏi thăm vẫn nói là khá phức tạp.
Tình hình dịch thay đổi cập nhật theo từng ngày.
Vợ chồng làm công ty, giờ giấc cố định nên cũng không thể nghỉ quá nhiều được.
Sợ nhất là con cái chưa tiêm vaccine, có gì phải cách ly 7 ngày thì hết ăn Tết.
Không có gì là chắc chắn khiến vợ chồng chị chần chừ rồi quyết định hủy vé vào phút chót.
Tương tự, anh Nguyễn Hoàng Minh.
Tuổi ngụ thành phố Hồ Chí Minh cũng phải hủy vé về Thanh Hóa.
Vì quy định trẻ em phải cách ly tại nhà, có người chăm sóc cách ly cùng.
Anh chia sẻ, cách ly phải ở nhà riêng mà bố mẹ tôi chỉ có duy nhất một căn nhà.
Không lẽ Tết qua ở nhờ nhà họ hàng thì cũng không hay.
Chưa kể cách ly 7 ngày là đã quá cả số ngày tôi định về quê.
Năm dịch vừa qua có việc làm là đã may rồi nên không thể nghỉ Tết quá dài được.
Một trường hợp khác là vợ chồng chị Đình Vi, 32 tuổi.
ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã năm lần bảy lượt chạy lên Ủy ban nhân dân xã để hỏi quy định cách ly với người về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Do tình hình dịch thay đổi mỗi ngày.
Địa phương mỗi nơi áp dụng quy định phòng chống dịch một cách khác nhau.
Mới đây được thông tin, xã Hà Linh, huyện Hương Khê yêu cầu theo dõi sức khỏe 7 ngày tại nhà.
Vợ chồng chị đã mua gấp vé máy bay về ngày 17 tháng Chạp để theo dõi con ăn Tết.
Mặc dù trước đó cả gia đình đã mua vé tàu lửa cận ngày.
Chị Vi nói, vé tàu Tết không đi thì có thể sử dụng trong năm 2022.
Thì tháng 1 năm 2023 được hoàn tiền.
Trong 7 ngày theo dõi sức khỏe, ông bà được ở cùng, nhưng cả nhà không đi đâu trong 7 ngày đó.
Trạm y tế xã sẽ đến test ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Về quê ăn Tết được với ông bà thấy vui lắm rồi, đang dịch nên chuyện thăm bạn bè để tính sau.
Tương tự như chị Vi, anh Minh, chị Kiều, nhiều người làm việc xa quê tại thành phố Hồ Chí Minh cũng thở dài.
Vì đường về quê ăn Tết trắc trở dù đã tiêm đủ hai mũi, thậm chí là ba mũi vaccine ngừa Covid-19.
Trước đó vào ngày 19 tháng 1, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký công điện của Thủ tướng.
Về việc đẩy nhanh hoàn thành tiêm vaccine phòng covid mười chín đảm bảo an toàn.
Hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 trong dịp Tết Nhâm Dần.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu thống nhất trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Không đặt ra những quy định về phòng chống dịch trái với hướng dẫn quy định của Bộ Y tế.
Của chính phủ. Mong rằng những quy định phòng dịch tại địa phương hiện hành.
Sẽ được kịp thời chấn chỉnh để người dân có thể an tâm trở về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.